Để tiếp tục chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc.
Thực hiện nghiêm công điện số 08 ngày 17 tháng 8 của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn và công điện số 09 ngày 20 tháng 8.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Các tỉnh, thành phố tiếp tục hỗ trợ gia đình có người bị nạn, theo dõi xử lý sự cố về đê điều.
Giao thông, tổ chức khắc phục hậu quả mưa lũ để ổn định đời sống sản xuất của nhân dân.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân, đề phòng lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực dân cư có nguy cơ mất an toàn, di rời các hộ dân trong vùng có nguy cơ sạt trượt cao mới phát sinh.
Các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Tây Nguyên kiểm tra, giả soát, sẵn sàng phương án.
Đảm bảo an toàn hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Cũng theo Tổng cục Phòng chống thiên tai, từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 8 đã xảy ra 5 sự cố đê điều.
Trong đó, ngày 21 tháng 8, trên tuyến đê Hữu Hồng, huyện Ba Vì, Hà Nội, xảy ra sạt lở bờ sông đoạn tương ứng K23+450, K24.
Chiều dài cung sạt 257 m, sâu từ 1 đến 1,5 m, gây ảnh hưởng đến công trình dân sinh trong khu vực.